Dù phát biểu trước Quốc hội đạt kết quả thấp hay cao thì đều là cơ sở để thôi thúc chính phủ làm việc tốt hơn.
Đề cao tinh thần trách nhiệm hơn trước nhân dân, trước Quốc hội và đặc biệt là chúng ta biết phát huy ưu điểm.
Nhanh chóng khắc phục tồn tại để hoàn thành tốt nhiệm vụ trước Đảng, trước nhân dân.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ được khai mạc vào sáng nay.
So sánh với các lần lấy phiếu tín nhiệm lần trước, Thủ tướng nhận định lần này.
Các thành viên chính phủ đều có phiếu tín nhiệm cao hơn các lần trước.
Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao các thành viên chính phủ đã chuẩn bị tốt các báo cáo.
Thủ tướng lưu ý hiện đang sửa lại thảo luận và đang chuẩn bị văn kiện của Quốc hội.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Bộ Tài chính phải bám sát nội dung của dự thảo kế hoạch của các bộ liên quan.
Để xây dựng nghị quyết làm việc trực tiếp với các ủy ban của Quốc hội để trình ra Quốc hội.
Thủ tướng cũng lưu ý một số vấn đề vẫn còn chậm trễ trong đầu tư công.